Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19, mới đây, WHO đã kêu gọi phát triển vaccine mới.
Với khả năng chống lây nhiễm cao hơn, cho rằng tiêm nhiều liều tăng cường các vaccine hiện có.
Không phải chiến lược bền vững.
Ngày 11 tháng 1, nhóm cố vấn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về chế phẩm vaccine COVID-19.
Thác Covax ra tuyên bố chiến lược tiêm chủng dựa vào các liều tăng cường lặp đi lặp lại.
Của vaccine hiện có dường như không phù hợp hay bền vững.
Tacovax kêu gọi điều chỉnh các vaccine hiện có để tăng cường hiệu quả trước các biến chủng.
Đang hoành hành như chủng Omicron đã lây lan nhanh chóng và xuất hiện ở 149 quốc gia vùng lãnh thổ.
Theo các chuyên gia WHO, nên phát triển vaccine mới không chỉ có khả năng bảo vệ người tiêm.
Khỏi nguy cơ trở nặng mà còn bảo vệ người tiêm khỏi nguy cơ nhiễm virus hiệu quả hơn.
Tarkovac cho rằng loại vaccine này sẽ giảm bớt lây nhiễm trong cộng đồng và giúp nới lỏng.
Các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt và rộng rãi.
Chuyên gia WHO cũng gợi ý các nhà sản xuất phát triển lại vaccine tạo ra miễn dịch tốt.
và lâu dài để giảm nhu cầu tiêm mũi tăng cường liên tiếp.
Theo WHO, 331 ứng viên vaccine đang được nghiên cứu khắp thế giới.
Tacovax nói thêm, tới khi vaccine mới được phát triển, các vaccine COVID-19 hiện nay.
Có thể cần điều chỉnh.
Làm vậy để đảm bảo rằng các vaccine tiếp tục cung cấp khả năng bảo vệ người tiêm.
Khỏi nguy cơ nhiễm và trở nặng trước những biến chủng đáng quan tâm.
Như biến chủng Omicron và các biến chủng sau này, Tarkovax khẳng định.
WHO đã phê duyệt 9 loại vaccine covid mười chín.
Tarcovax nhấn mạnh các loại vaccine này vẫn có hiệu quả cao trong ngăn ngừa.
Nguy cơ trở nặng và tử vong do các biến chủng gây ra.
Số liệu từ AFP cho thấy hơn 8 tỷ liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Ở ít nhất 219 nước, vùng lãnh.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, trong khi hơn 67% người dân ở các nước.
Thu nhập cao được tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Con số này ở các nước thu nhập thấp chưa tới 11%.